Sau một ngày đẹp trời tạnh ráo thì từ tối ngày hôm qua tại thủ đô Hà Nội.
Những cơn mưa đã mang đến cảm giác lạnh cóng rét buốt.
Dự báo là sáng nay nhiệt độ sẽ giảm sâu, rét hơn hẳn so với ngày hôm qua.
Và dự báo là giao thừa đêm nay thì trong khi miền Bắc rét đậm.
Thì miền Nam thời tiết lại tương đối dễ chịu.
Đáng chú ý, đêm nay sẽ không có pháo hoa, không có các chương trình văn hóa nghệ thuật ngoài trời.
Nhưng giao thừa không vì thế mà kém vui.
Cùng nhau quây quần bên nồi bánh chưng, cùng thổi xôi, luộc gà, chuẩn bị mâm cơm tất niên.
Chắc chắn Tết này sẽ là một cái Tết đáng nhớ phải không ạ?
Chúc quý vị và các bạn một đêm giao thừa an lành và một năm mới hạnh phúc.